Trường Đại học Kinh tế Thành phố Hồ Chí Minh vừa thông báo cho học sinh tiếp tục nghỉ học tập trung để phòng tránh dịch COVID-19.
Do tình hình dịch Covid-19 đang diễn biến phức tạp, nhà trường quyết định cho người học các bậc, hệ của trường.
Sẽ nghỉ học tập trung từ ngày 3 tháng 8 đến hết ngày 9 tháng 8.
Vậy thì kết thúc học phần, những trường hợp trở về từ Đà Nẵng đến tp hcm từ ngày 18 tháng 7.
Phải tự cách ly, theo dõi sức khỏe tại nhà trong 14 ngày.
Trong thời gian này, người học có lịch thi kết thúc học phần, làm đơn vắng thi có phép gửi về trường để được giải quyết.
Nhà trường nhắc nhở người học ở tất cả các hệ đào tạo khi ra vào các cơ sở của trường.
Trong phòng học, phòng thi phải tuân thủ việc đeo khẩu trang.
Đây là trường đại học đầu tiên tại tp hcm có thông báo nghỉ học để tránh dịch bệnh.